Ngày 1 tháng 10 tại trường tiểu học Tứ Cường, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Khi ăn bữa trưa tại trường thì đã có 68 học sinh có biểu hiện sốt, buồn nôn, đau bụng và tiêu chảy.
Theo đó, từ đêm ngày 1 tháng 10, 68 học sinh trường tiểu học Tứ Cường.
Có các biểu hiện đau bụng, buồn nôn, sốt, tiêu chảy và được đưa đến trạm y tế xã Tứ Cường điều trị.
Có 18 học sinh được gia đình tự chuyển lên trung tâm y tế huyện Thanh Miện.
Một trường hợp lên Bệnh viện Nhi Hải Dương.
Đến trưa ngày 2 tháng 10 thì sức khỏe của các cháu cơ bản đã ổn định.
Được biết là trường tiểu học Tứ Cường thuê người tự tổ chức nấu ăn trong trường.
Và hiện nay thì Trung tâm Y tế huyện Thanh Miện đã lấy mẫu thức ăn để gửi lên tỉnh xét nghiệm.